Với vai trò là lực lượng chủ công trong công tác đấu tranh chống khai thác hải sản trái phép.
Không báo cáo và không theo quy định, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã triển khai nhiều giải pháp quyết liệt.
Để thực thi nhiệm vụ, qua đó góp phần cùng cả nước sớm gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC.
Đây là khu vực neo đậu tàu thuyền của ngư dân ở làng cá Cửa Nhượng.
Tại đây, lực lượng biên phòng thường xuyên có mặt để kiểm tra kiểm soát các tàu thuyền xuất nhập ra vào cửa sông.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tổ chức ký cam kết với các ngư dân về việc chấp hành nghiêm các quy định khi đánh bắt hải sản.
Trước đây chúng tôi ra khơi bám biển cũng theo phương thức đánh bắt tận diệt.
Sau đó được trạm biên phòng, đồn biên phòng Thiên Cầm nâng cao ý thức, giúp đỡ hướng dẫn để chúng tôi được chấp hành nghiêm pháp luật đánh bắt không tận diệt.
Tại tỉnh Hà Tĩnh hiện có 7 đơn vị biên phòng tuyến biển đang tập trung vào cuộc quyết liệt.
Tăng cường khả năng kiểm soát bờ biển dài 137 km. Trong đó.
Hải đội biên phòng 2 là một trong những đơn vị chủ lực trong thực hiện các nhiệm vụ tuần tra kiểm soát vùng đánh cá chung Vịnh Bắc Bộ.
Sử dụng phương tiện của đơn vị, tận dụng các nguồn tin trên biển.
Của các cơ sở trên biển để tiến hành là trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Vừa kết hợp tuyên truyền các cái nội dung về phòng chống khai thác IUU.
Hiện nay tình trạng vi phạm quy định trong đánh bắt thủy sản tại Hà Tĩnh.
Chủ yếu do việc sử dụng tàu giã cào.
Theo quy định, loại tàu này chỉ được hoạt động cách bờ ngoài 24 hải lý.
Tuy nhiên, tình trạng tàu giã cào đánh bắt gần bờ, khai thác hải sản tận diệt vẫn còn diễn ra thường xuyên.
Đối với lực lượng biên phòng thì đã là kiểm tra kiểm soát chặt chẽ các cái loại phương tiện tàu thuyền.
Ra vào cửa sông Cửa Lạch đánh bắt trên vùng biển theo cái phạm vi được phân công.
Và chúng tôi đã tập trung cái lực lượng nghiệp vụ, lực lượng biên đội tuần tra cả ngày cả đêm.
Trong mọi điều kiện khí hậu thời tiết thì chúng tôi cũng lại duy trì và hoạt động rất hiệu quả.
Và đã ngăn chặn kịp thời các hoạt động đánh bắt, khai thác hải sản trái phép.
Cũng như là tuyên truyền để bà con ngư dân hiểu về cái việc là vi phạm IUU sẽ có những cái tác hại.
Trong quá trình làm ăn sản xuất của ngư dân.
Với sự nỗ lực quyết liệt, lực lượng biên phòng tỉnh Hà Tĩnh luôn chủ động bám sát địa bàn.
Quản lý, giám sát chặt chẽ tàu cá khai thác hải sản xa bờ.
Từ năm 2023 đến nay, các lực lượng đã tổ chức.
Đợt tuần tra trên biển, phát hiện và xử lý 58 vụ với 61 tàu cá vi phạm.
Xử phạt vi phạm hành chính số tiền gần 1 tỷ đồng.
Dự án đầu tư nâng cấp mở rộng tuyến đường U Minh Khánh Hội tại huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Có tổng mức đầu tư là hơn 760 tỷ đồng.
Tiến độ thực hiện từ năm 2022 đến năm 2025.
Tuyến đường liên quan đến gần 2.000 hộ dân và chi phí giải phóng mặt bằng là vào khoảng 200 tỷ đồng.
Thế nhưng đến nay thì một số người dân vẫn chưa đồng thuận.
Dẫn đến chậm trễ tiến độ thi công.
Điểm nghẽn lớn nhất hiện nay của tuyến đường U Minh Khánh Hội là một số bà con yêu cầu kiến nghị hỗ trợ.
Bồi thường đối với phần đất bồi đắp kênh xáng lộ xe, phần mở rộng thêm mặt bằng của tuyến đường đi qua.
Bà con cho rằng phần kênh gián lộ xe là đất thuộc quyền sở hữu của mình.
Không phải là phần đất trước đây đã hiến để làm đường.
Nên khi mở rộng lộ trong giai đoạn hiện nay thì phải được hỗ trợ bồi thường.
Quy định của pháp luật.
Bên ban dự án là bồi hoàn cho tụi tôi có 109 ngàn.
Nó không đủ được phân nửa tiền.
Cái thứ hai nữa là dân người ta cũng không đồng tình với mấy anh là coi thu hồi trắng.
Đất này quyền sử dụng là trước đây là giao cho người dân.
Khoảng năm 2010 là không cắt trừ.
Mà từ 2019 trở lại đây thì đã có cắt trừ.
Nhưng mà dân cũng thật chất là không hay.
Khi đào là dân về rồi đổi sổ rồi về đút vô tủ thôi.
Rồi người dân cũng không biết coi gì hết trơn.
Tới chừng bây giờ lại lấy ra thì.
Nói là đằng này thu hồi đất cái đó là của nhà nước.
Nhà nước đã trừ rồi.
Trước những ý kiến bức xúc của người dân.
Vừa qua, lãnh đạo tỉnh Cà Mau và lãnh đạo cấp ủy chính quyền huyện U Minh.
Đã tổ chức họp dân để lắng nghe tâm tư nguyện vọng của người dân.
Liên quan đến việc bồi thường, hỗ trợ về đất đai đối với dự án này.
Qua đó cũng làm rõ thêm những thắc mắc của người dân đặt ra.
Nhằm tạo sự đồng thuận cao nhất để thúc đẩy dự án được triển khai đúng tiến độ.
Thì hiện nay thì vẫn còn hơn.
60 hộ cũng chưa ký biên bản để mà hoàn thành cái việc kiểm đếm.
Để làm cơ sở cho cái việc lập phương án.
Nguyên nhân thì bà con là đặt ra là được bồi thường đối với cái phần kinh sáng này.
Tuy nhiên thì đất này là không đủ điều kiện bồi thường theo quy định hiện hành.
Mà chỉ được xem xét hỗ trợ cái công đào đất.
Đây cũng là tuyến đường huyết mạch của tỉnh Cà Mau.
Về phát triển kinh tế xã hội vùng ven biển.
Đồng thời còn là con đê ngăn mặn, giữ ngọt.
Bảo vệ vùng ngọt hóa.
Trồng lúa kết hợp với nuôi cá đồng và khu vực rừng tràm U Minh Hạ.
Thưa quý vị, nhằm góp phần phục hồi, tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Sáng nay, tỉnh Bình Thuận đã tổ chức thả hàng trăm nghìn con giống.
Vào các hồ tự nhiên và khu bảo tồn trên địa bàn.
Hơn 60.000 con cá giống nước ngọt vừa được Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Thuận.
Tổ chức thả xuống hồ thủy lợi sông Lũy, huyện Bắc Bình.
Nhằm tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Con giống gồm các loại cá trắm, cá trôi, cá mè, cá chép với kích cỡ từ 5 đến 7 cm.
Cùng thời điểm, Hiệp hội Tôm Bình Thuận và Ban Quản lý Khu Bảo tồn biển Hòn Cau.
Cũng tổ chức thả giống tái tạo nguồn lợi thủy sản tại vùng biển khu bảo tồn biển Hòn Cau.
Huyện Tuy Phong, với hơn 600.000 con tôm sú, cá biển, ốc hương.
Năm 2023, sản lượng khai thác thủy sản tỉnh Bình Thuận đạt trên 235.000 tấn.
Sản lượng nuôi thương phẩm trên 10.000 tấn, sản lượng tôm giống đạt 22,8 tỷ con giống.
Mang lại giá trị gia tăng ngành thủy sản đạt hơn 8,4 ngàn tỷ đồng.
Hiện ngành thủy sản của tỉnh đang đối diện với nhiều thách thức khi môi trường sống bị đe dọa.
Nguồn lợi thủy sản bị suy giảm mạnh do tác động của biến đổi khí hậu.
Và hoạt động khai thác thiếu trách nhiệm của con người.